Nắng, trong gió, trong những thung lũng ruộng vàng lúa chín. Đó là một vẻ đẹp hoang sơ, hùng vĩ, nhưng cũng thật nên thơ, khiến bất cứ ai lần đầu đến Bình Liêu, mảnh đất miền biên viễn của tỉnh Quảng Ninh cũng phải ngạc nhiên xao xuyến.
Với diện tích hơn 471 km vuông, dân số trên 32.000 người. Suốt hàng trăm năm qua, Bình Liêu cũng là nơi cư trú của đồng bào Tày, Dao, Sán Chỉ.
Cuộc sống gắn với nương rẫy ruộng đồng, với những dòng sông con suối.
Khiến những bản làng và con người nơi đây đậm chất thuần phác, giản dị và bình yên.
Được ví như Sapa của Quảng Ninh với thiên nhiên ưu đãi, khí hậu ôn hòa mát mẻ.
Cùng với đó là những bản làng đồng bào dân tộc thiểu số vẫn giữ nguyên được những nét văn hóa, phong tục tập quán đặc trưng.
Nên những năm gần đây, huyện Bình Liêu đã tích cực tuyên truyền, triển khai các kế hoạch đề án phát triển du lịch.
Và bảo tồn giá trị văn hóa các dân tộc thiểu số.
Đặc biệt, huyện còn ban hành nghị quyết số 01 của Ban chấp hành Đảng bộ huyện về phát triển du lịch.
Ban hành kế hoạch triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Với mục tiêu coi du lịch là nhiệm vụ quan trọng, đột phá trong xây dựng kinh tế xã hội địa phương.
Biệt, có những cơ hội nổi trội so với các địa phương khác.
Ví dụ như là Bình Liêu có một cái đường biên giới dài hơn 43 km với Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Ở trên một cái dãy núi trùng điệp và rất là hùng vĩ mà không nơi nào có được.
Hay như là Bình Liêu ấy, là có rất nhiều những cái phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp như là thác Khe Vằn.
Hay là bãi đá thần trên đỉnh Cao Ba Lanh.
Mà đặc biệt là Bình Liêu có rất nhiều những cái bản sắc văn hóa, phong tục rất là độc đáo.
Và chúng tôi cũng quyết định là phải phát triển Bình Liêu bằng chính nội lực của mình.
Sau khi nghị quyết 01 của Ban Chấp hành Đảng bộ huyện Bình Liêu khóa 27 ra đời.
Thì các thế hệ lãnh đạo của Bình Liêu sau đó cũng đã bám sát vào những cái tôn chỉ mục đích.
Những cái nhiệm vụ, những cái giải pháp và đã đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Đóng góp cho sự phát triển của Bình Liêu.
Và đặc biệt là nâng cao được cái đời sống văn hóa, tinh thần, vật chất cho người dân.
Sau 5 năm triển khai xây dựng kế hoạch, đến nay tổng lượng khách du lịch đến Bình Liêu ước đạt 77.000 lượt người.
Trong đó khách lưu trú khoảng trên 17.000 lượt người và tổng doanh thu từ các hoạt động du lịch ước tính khoảng hơn 24 tỷ đồng.
Tăng 1 tỷ rưỡi so với năm 2019 và tăng hơn 3 tỷ đồng so với năm hai nghìn mười tám.
Cuộc sống của bà con gắn với du lịch cũng từ đó mà có những bước cải thiện đáng kể.
Ngoài ra nhờ phát triển du lịch mà các phong tục tập quán, các nét đẹp văn hóa được bảo tồn toàn diện hơn.
Từ trang phục tới các làn điệu dân ca, dân vũ, các nghi lễ, lễ hội truyền thống trong cộng đồng.
Nói về du lịch Bình Liêu, có lẽ nét đặc trưng nhất chính là sự hùng vĩ của những dọn núi trùng điệp.
Kết hợp với hệ thống những cột mốc biên giới nằm ở các vị trí đặc biệt, tạo nên cảnh sắc ngoạn mục giữa đất trời.
Km đường biên với 68 cột mốc trên địa hình khá đa dạng.
Con đường phên dậu ấy khiến những ai đến đây cũng mang theo niềm tự hào về lãnh thổ biên cương.
Cũng như cảm giác muốn được chinh phục, khám phá những cung đường, những đỉnh mốc giới lưng chừng trời.
Trước đây, bộ đội tuần tra biên giới ở những cung đường này rất vất vả bởi núi cứ thẳng đứng như đường lên trời.
Phải men theo đường mòn, luồn lau lách mà đi.
Bây giờ, mọi đường tuần tra lên mốc giới đã được đổ bê tông kiên cố, rộng rãi để cán bộ chiến sĩ biên phòng đỡ vất vả khi làm nhiệm vụ.
vừa tạo thuận lợi vừa tạo lợi vừa tạo lợi vừa tạo lợi
Cho khách du lịch khám phá trải nghiệm.
Ở Bình Liêu, nổi tiếng nhất là cột mốc 1305 trên đỉnh núi Bắc Cương, cao hơn 1.100 mét so với mực nước biển.
Đây được xem là cột mốc nằm ở vị trí cao nhất, không chỉ ở vùng biên ải Bình Liêu mà tính cả tỉnh Quảng Ninh.
Để chinh phục cột mốc, du khách phải vượt qua khoảng hơn 2.000 bậc thang uốn lượn, vắt qua nhiều đỉnh núi, tạo nên bức trường thành vô cùng ngoạn mục mà người ta vẫn gọi là sống lưng khủng long.
Bọn em thì ở trong miền Nam á, cho nên là nếu mà nói về Quảng Ninh thì bọn em chỉ biết về Vịnh Hạ Long thôi.
Nhưng mà khi mà lên tìm hiểu về tỉnh Quảng Ninh thì ngoài Vịnh Hạ Long ra thì tỉnh Quảng Ninh còn có huyện Bình Liêu nữa.
Thì bọn em đọc được trên các thông tin trên mạng internet.
Thì bọn em tìm thấy những thông tin về Bình Liêu, thấy ảnh chụp trên Bình Liêu rất là đẹp.
Nên là bọn em mới tới chọn chỗ điểm điểm này.
Lần đầu tiên mới đến đây nên là thấy phong cảnh là quá hùng vĩ.
Rồi đó là những cái con đường phong cảnh là lần đầu tiên tôi thấy luôn.
Rồi khi mà đi vừa rồi đó đi cột mốc 1305. 1305. 1305.
Thì tuy là mệt nhưng mà thấy là xứng đáng.
Ngoài ra vào tháng 10, tháng 11, đường lên những mốc biên giới ở Bình Liêu càng lãng mạn hơn bao giờ hết, khi hai bên đường rợp trong những cánh đồng lau phấp phới.
Đây là một trong những địa điểm chụp ảnh yêu thích nhất của du khách.
Việc biến những cột mốc biên giới trở thành địa điểm du lịch độc đáo có thể nói là cách làm vô cùng sáng tạo.
Nó không chỉ khẳng định chủ quyền của Tổ quốc mà còn giúp mỗi người dân khi đến đây nâng cao thêm ý thức.
Lòng tự hào dân tộc.
Tuy nhiên, để làm được điều này thì những chiến sĩ biên phòng cùng quân dân, đồng bào các dân tộc anh em luôn phải bảo đảm an toàn, bình yên nơi biên giới.
ở bình liêu du lịch mới bắt đầu manh nhanh
Mới bắt đầu manh nha phát triển trong những năm trở lại đây, nhưng đã phần nào tạo nên sự thay đổi trong đời sống và sinh kế của bà con.
Những homestay đã mọc lên giữa núi rừng trong các bản làng người Dao Thanh Phán, tạo công ăn việc làm cho nhiều người vốn chỉ quen với ruộng nương.
Với đồng bào dân tộc nơi đây, du lịch cộng đồng rất đơn giản.
Đó là tạo nên những mái nhà ấm cúng theo đúng truyền thống của bà con.
Ngoài ra còn là giới thiệu về những món ăn đặc trưng dân dã.
Chỉ là chút rau sạch hái trong vườn hay con gà vẫn thả trên đồi, nhưng trong không gian bản làng bình yên ấy, tất cả món ăn trở nên thật đậm đà, hấp dẫn.
Tôi thì cũng đến Bình Liêu.
Một vài lần rồi, nhưng mà thực ra mỗi lần trở lại thì thấy nó sẽ khác hơn lần trước khá là nhiều.
Đợt trước, mọi lần trước mình đến thì gần như là mình chỉ đi những cái điểm tham quan ngắm cảnh thôi.
Nhưng mà đợt này đến thì mình được ở một cái homestay rất gần gũi với lại bà con ở đây.
Được trải nghiệm những cái ẩm thực, những cái món ăn rất là ngon.
Như hôm qua mình được thưởng thức cái món cá suối.
Rồi thì hôm nay đi thăm những cái ruộng bậc thang.
Đang mùa lúa chín này.
Rồi được dự tính là có thể được trải nghiệm cái việc gặt lúa với bà con.
Mình thấy nó rất là hấp dẫn cái vấn đề du lịch cộng đồng này.
Mình thấy là ở đây mọi người cũng khá là thân thiện.
Dù là cũng mới bắt đầu có những cái du lịch cộng đồng như này thôi.
Mình đến mình cảm nhận được cái sự hòa đồng của con người và thiên nhiên ở đây. Đây là.

Vài trăm mét so với mực nước biển, không khí.
chúng ta sẽ lên hoà thịt và làm một quà để đón cơ chứa chứa
Đến mới lạ. Từ một thôn vùng cao xa xôi hẻo lánh, Cao Sơn nay đã trở nên tấp nập, nhộn nhịp.
Người qua lại, nhất là dịp cuối tuần.
Sự phát triển này đã tạo nên công ăn việc làm thường xuyên cho nhiều người dân, trong đó chủ yếu đồng bào dân tộc thiểu số.
Đón nhận một luồng gió mới này, bà con rất phấn khởi.
Vậy nên mỗi một không gian hoa, mỗi một góc chụp ảnh đều được chăm chút, trang trí rất bắt mắt và thu hút.
Nhiều giống hoa bản địa và nhập ngoại được bà con ươm giống rồi gieo trồng, tạo nên khu vườn rực rỡ sắc màu giữa núi rừng mênh mông trùng điệp.
Những năm gần đây, du lịch cộng đồng ở Việt Nam đang có từng bước phát triển đột phá.
Bởi nguồn lợi mà nó mang lại không chỉ là tạo công ăn việc làm, sinh kế cho bà con, mà quan trọng hơn là từ du lịch cộng đồng.
Nhiều nét văn hóa bản địa, phong tục tập quán có nguy cơ mai một dần phục hồi và trở thành những sản phẩm du lịch độc đáo cho du khách.
Bình Liêu cũng vậy, nhờ du lịch cộng đồng mà bản làng giữ được nhiều hơn những căn nhà truyền thống.
Trang phục dân tộc cũng được bà con mặc nhiều hơn trong cuộc sống hàng ngày.
Đặc biệt, nhiều câu lạc bộ dân ca được thành lập và hoạt động sôi nổi để phục vụ du khách và các lễ hội.
đặc biệt nhiều câu lạc bộ dân ca được thành lập và hoạt động sôi nổi để phục vụ du khách và các lễ hội

thì những thành viên trong câu lạc bộ còn mong muốn được phục vụ du khách khi ghé thăm các bản làng
Mê vì gìn giữ vốn quý của cha ông. Và nay.
Ngoài giao lưu văn hóa giữa các cộng đồng dân tộc.
Thì những thành viên trong câu lạc bộ còn mong muốn được phục vụ du khách khi ghé thăm các bản làng.
Hay biểu diễn trong các lễ hội du lịch để quảng bá văn hóa.
Từ năm nay 2020 này có cái lễ hội Mùa Vàng, tôi cũng được đi tham gia là tôi nhất có cái tinh thần.
Và từ nay trở đi tôi duy trì cho các cháu lớp trẻ hát và để bảo tồn, để giữ mãi mãi, không bao giờ để moi mòn đi.
Dường như du lịch cộng đồng ở Bình Liêu đang ngày càng len lỏi vào từng bản làng, đánh thức tiềm năng vốn có của địa phương.
Mà quan trọng nhất là giúp người dân.
Vốn quen với ruộng đồng, dần thay đổi tư duy, biết phát huy, biến những nét văn hóa truyền thống bản địa thành sản phẩm du lịch phục vụ du khách.
Vừa qua, để tạo sự đột phá cho ngành công nghiệp dịch vụ du lịch trên địa bàn, huyện.
Bình Liêu đã lần đầu tiên tổ chức lễ hội Mùa Vàng.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện kích cầu du lịch được huyện tổ chức gắn với lịch sản xuất vụ lúa mùa của đồng bào các dân tộc.
Tham gia chương trình, du khách có thể trải nghiệm những cung đường đẹp, các con suối uốn lượn của bậc thang, nơi lúa chín trổ vàng đẹp nhất.
Hay tìm hiểu về các phong tục tập quán như lễ cấp sắc của người Dao, lễ nhận thêm bố mẹ của người Sán Chỉ.
Của người Tày được sân khấu hóa qua hình thức diễn xướng.
Có thể nói, đây không chỉ là ngày hội các dân tộc mà còn là một hình thức kích cầu du lịch hiệu quả.
Góp phần quảng bá những nét đẹp văn hóa của nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Đồng thời thực hiện mục tiêu phát triển du lịch, thay đổi sinh kế của bà con, tạo nên sắc xanh tươi mới trên dẻo cao của miền biên viễn Bình Liêu.

Phó Giám đốc Trung tâm Truyền thông và Văn hóa Thông tin huyện Bình Liêu. Cảm ơn anh rất nhiều vì đã tham gia chương trình. Bình Liêu là một huyện có rất là nhiều điều kiện để phát triển du lịch với cái cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp, hùng vĩ. Tuy nhiên, du lịch Bình Liêu thì mấy năm trở lại đây bắt đầu mới manh nha để phát triển. Thế thì theo anh, việc phát triển du lịch nó sẽ tạo điều kiện thay đổi sinh kế như nào đối với lại đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây ạ? Với sự phát triển dịch vụ du lịch thì cũng đã tạo
Thay đổi trong sinh kế của đồng bào các dân tộc ở đây. Họ bỏ qua những sinh kế truyền thống thì đồng bào còn có thêm các dịch vụ khác như là làm homestay.
Rồi phục vụ các sản phẩm nông nghiệp, lâm nghiệp. Điều đó cũng góp phần cải thiện đời sống cho bà con.
Một điểm dễ thấy nhất là cái đời sống văn hóa tinh thần của bà con cũng được nâng lên khi mà được tiếp xúc với nhiều đối tượng khách du lịch.
Rồi theo chủ trương của nhà nước thì bà con cũng đã tự bảo tồn.
Nét văn hóa của mình rất là tốt.
Việc bảo tồn nét văn hóa và việc phát triển du lịch đang có cái sự nâng nhau lên.
Làm tốt việc này và sẽ kéo theo là tốt thêm việc khác.
Với bà con đồng bào dân tộc thiểu số thì việc làm quen với phát triển du lịch chắc hẳn sẽ có rất là nhiều những khó khăn bỡ ngỡ, đúng không ạ?
Với bản chất là hiền hòa, thân thiện và quen với sinh kế truyền thống.
Thì khi mà tiếp xúc với du lịch, bà con không thể tránh khỏi những bỡ ngỡ ban đầu.
Cái khó khăn lớn nhất của đồng bào là làm quen với việc là tiếp xúc với rất nhiều những khách du lịch ở những nơi khác nhau đến Bình Liêu.
Theo đó thì bà con cần phải có cách giao tiếp này, có cách giới thiệu quảng bá sản phẩm của mình qua các phương tiện khác nhau hoặc là qua trực tiếp.
Thế nhưng bà con vẫn chưa có những kỹ năng như vậy.
Cho nên là huyện cũng đã định hướng mở những cái lớp để cho bà con tham gia học tập.
Hướng dẫn cho bà con về cách làm du lịch.
Du lịch cộng đồng, du lịch văn hóa.
Hiện nay huyện đã và đang có những kế hoạch cụ thể như nào trong việc phát triển du lịch ạ?
Để hỗ trợ phát triển du lịch thì huyện đã có nhiều những chính sách dành cho bà con ở trên Bình Liêu.
Có thể kể đến là cái việc là huyện đã tạo mọi điều kiện để cho các gia đình có thể phát triển các dịch vụ như là homestay.
Hoặc là các dịch vụ cung ứng về nông sản, lâm sản cho khách du lịch.
Ngoài ra huyện cũng đã mở những lớp tập huấn.
Để cho bà con có thể được tham gia về học cách làm du lịch cộng đồng.
Và khi mà tham gia qua những lớp đấy thì bà con đã bước đầu có những kiến thức để mà về gia đình mình thực hiện việc phát triển du lịch.
Để phát triển du lịch Bình Liêu ngày càng chuyên nghiệp hơn thì Ủy ban nhân dân huyện đã đề xuất lên tỉnh là công nhận.
Ủy ban nhân dân huyện là thành khu du lịch cấp tỉnh.
Theo đó thì có nhiều những chính sách để mà bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa ở cộng đồng.
Trên Bình Liêu và phát huy bảo vệ những giá trị cảnh quan như là thác nước, như là ruộng bậc thang, như là rừng nguyên sinh.
Đưa ra các đề án bảo tồn văn hóa các dân tộc.
Huyện Bình Liêu sẽ phát triển các sản phẩm du lịch sinh thái, trải nghiệm văn hóa.
Ngoài việc khôi phục và phát huy các lễ hội truyền thống của Bình Liêu như là hội đình Lục Nà, hội hát tháng 3 hay là hội Kiêng Gió.
Thì huyện Bình Liêu cũng đưa ra những sản phẩm mới như là những ngày hội mới.
Ví dụ như là về hội hoa sở.
Hay là hội Mùa Vàng ở Bình Liêu.
Đây là đang hội hoa Sở, hội Mùa Vàng đang là những ngày hội phát huy giá trị về sản vật của Bình Liêu.
Với người Tày, đàn tính, hát then là văn hóa, là truyền thống, là món ăn tinh thần không thể thiếu trong đời sống sinh hoạt cộng đồng.
Tiếng đàn tính vừa thiết tha, ngọt ngào như âm thanh của núi rừng, vừa gần gũi bình dị giống như sự giao hòa trong cuộc sống giữa con người với thiên nhiên.
Vậy nên để làm ra chiếc đàn tính, đòi hỏi người nghệ nhân phải có một bàn tay khéo léo, một đôi tai biết thẩm âm và đặc biệt phải có sự từng trải trong cuộc sống.
Đó cũng là lý do mà dường như những nghệ nhân làm đàn tính thường đã đi qua hết những hỉ, nộ, ái ố của cuộc đời để thả hồn vào từng dây đàn, phím nhạc, từng câu hát.
Với nghệ nhân ưu tú Lương Thiêm Phú, không chỉ làm đàn mà ông còn là người tâm huyết với việc truyền dạy cho các thế hệ trẻ nét văn hóa truyền thống của quê hương.
Ở Bình Liêu, nhiều người dân tộc Tày biết làm đàn tính. Tuy nhiên, làm đàn đẹp, chuẩn âm, trở thành sản phẩm hàng hóa thì có lẽ chỉ mình ông Lương Thiêm Phú.
Ở tuổi 83, ông là nghệ nhân ưu tú, nghệ nhân duy nhất của tỉnh đến thời điểm này.
Được vinh danh trong lĩnh vực chế tác đàn tính.
Không ồn ào như một số nhạc cụ hiện đại, cây đàn tính là tiếng lòng thật thà mà chất phác như cái bụng của người dân tộc.
Nó lưu giữ những nét đẹp văn hóa đặc sắc và độc đáo từ ngàn đời.
Vậy nên để chế tác đàn tính, đòi hỏi người thợ phải kiên trì, nhẫn nại.
Nhìn tuy đơn giản nhưng để làm ra chiếc đàn tính cần phải trải qua rất nhiều công đoạn và chủ yếu đều phải làm thủ công.
Vậy nên người thợ vừa phải có kỹ năng như một người thợ điêu khắc, vừa phải có một đôi tai nghệ sĩ biết thẩm âm và am hiểu về cây đàn.
Với ông Lương Thiêm Phú, việc chế tác đàn đơn giản là xuất phát từ tình yêu dành cho những câu hát then và câu lạc bộ then đàn tính do ông thành lập.
Nhạc cụ.

Thì bắt đầu mình y.

Số thì coi như là cái đàn tính.
Bây giờ làm nó bền lắm, tức là.
Trước cái là bịt bằng cái mo.
Tre thôi, bây giờ chúng tôi bịt bằng gỗ.
Tức là nó vừa bền.
Rồi là âm thanh của nó vừa tốt.
Người ta vẫn bảo.
Tiếng đàn tiếng lòng.
Nó thể hiện tâm trạng người đánh.
Cảm xúc và âm thanh cứ thế.
Mà hòa vào nhau thành những.
Với ông Lương Thiêm Phú, dù là.
Chế tác đàn hay cất lên.
Những câu hát then trầm ấm.
Cùng với các thành viên câu lạc bộ.
Thì cũng đều thể hiện tình yêu.
Và đam mê với âm nhạc của quê hương.
Những lúc rảnh rỗi, ông lại cùng.
Mọi người tập luyện các bài hát then.
Mới do ông sáng tác.
Viết bài mới tôi cũng viết.
Khoảng hơn trăm bài, tức là.
Bây giờ câu lạc bộ đang dùng.
Và đồng thời có một số câu lạc bộ mang đi dùng.
Tức là bây giờ.
Phòng văn hóa cũng mang mấy bài đi dùng.
Liên tục đấy bằng.
Liên tục, ví dụ như cái bài Quảng Ninh.
Nhiều đẹp như là cái bản.
Em, tức là ca ngợi cái địa phương của.
Của Bình Liêu. Có.
Ruộng bậc thang, có rừng núi.
Có sông suối thì mình đắp lên.
Để lấy nước để tưới ruộng.
Rồi là con đường đi lại đấy.
Tả như thế vì là ca ngợi.
Những cái người tốt việc tốt ở trong.
Chính việc tạo được.
Sân chơi biến âm nhạc nghệ thuật.
Thành hơi thở, niềm vui.
Của cuộc sống, các câu lạc bộ.
Hát then như thế này đã.
Trở thành bến đỗ cho các thành viên.
Được gắn kết và phát huy.
Vốn văn hóa truyền thống của dân tộc.
Ngoài ra để lưu giữ.
Bảo tồn các làn điệu của đồng bào.
Dân tộc Tày, người nghệ nhân.
Già chưa bao giờ quản ngại khó khăn.
Vất vả để truyền lại.
Những gì yêu mến nhất cho.
Thế hệ trẻ. Để không.
Ai quên được tiếng đàn, tiếng hát.
Của dân tộc mình. Đó.
Là tâm huyết, là trăn trở của ông suốt bao năm tháng. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Dân tộc và Phát triển ngày hôm nay đến đây là hết. Mọi ý kiến đóng góp.
Xây dựng chương trình, quý khán giả có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại 024.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.